Nhưng cũng có những dự án không đạt yêu cầu do năng lực nhà đầu tư yếu kém.
Cao tốc Bắc Nam là tuyến giao thông huyết mạch có vai trò quan trọng và ý nghĩa to lớn.
Trong việc thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Vì vậy, việc lựa chọn nhà đầu tư đòi hỏi thực sự minh bạch.
Đây vừa là cơ hội, vừa là thách thức trong việc khẳng định năng lực của các nhà đầu tư trong nước.
Đối với dự án trọng điểm quốc gia này.
Ngày 24 tháng 9, Bộ Giao thông Vận tải công bố quyết định hủy sơ tuyển.
Theo hình thức đấu thầu rộng rãi quốc tế, chọn nhà đầu tư thực hiện 8 dự án thành phần.
Theo hình thức đối tác công tư PPP của dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông.
giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Nguyên nhân là 4 dự án không có nhà đầu tư vượt qua sơ tuyển, hai dự án chỉ một nhà đầu tư vượt qua.
Một dự án có từ hai nhà đầu tư và một dự án có ba nhà đầu tư vượt qua sơ tuyển.
Như vậy, số lượng nhà đầu tư vượt qua sơ tuyển không nhiều.
Tính cạnh tranh của đấu thầu quốc tế trong dự án này không cao.
Vì vậy, việc đấu thầu trong nước sẽ được thực hiện với quan điểm phát huy nội lực.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp trong nước tham gia đầu tư.
Và phát triển năng lực doanh nghiệp Việt Nam trong lĩnh vực xây dựng kết cấu hạ tầng.

Công nghệ đào hầm tiên tiến nhất trên thế giới hiện nay. Dự án cầu Mỹ Lợi bắc qua sông Vàm Cỏ nối liền hai tỉnh Tiền Giang và Long An trên tuyến quốc lộ 50, kết thúc hơn 18 tháng thi công đầy gian khó và đã hoàn thành dự án đúng kế hoạch.
Công trình cầu Mỹ Lợi được chính thức khởi công từ cuối tháng 1 năm 2014 và được hoàn thành vào tháng 8 năm 2015. Đây là dự án được đầu tư theo phương thức BOT do nhà đầu tư của Việt Nam xây dựng.
Đây là dự án được chính phủ chấp thuận chủ trương đầu tư vào năm 2014, được khởi công vào năm.
2015. Tuy nhiên, do chủ đầu tư yếu kém về nguồn lực và năng lực quản trị nên đã bị chậm tiến độ gần 2 năm.
Đến tháng 6 năm 2017, nhà đầu tư mới thuộc tập đoàn Đèo Cả được mời tham gia đề xuất giải pháp thực hiện tháo gỡ các vướng mắc dự án.
Đây là một dự án với nhiều thăng trầm vướng mắc tưởng như không thể giải quyết được và là một ví dụ điển hình cho việc lựa chọn nhà đầu tư có đủ năng lực và nguồn lực.
Sẽ quyết định thành công của dự án.
Các doanh nghiệp Việt Nam hoàn toàn có thể làm được.
Và nếu nhà nước có một cơ chế đúng, quản lý chặt chẽ và cộng với những chính sách đãi ngộ tốt thì hoàn toàn nguồn lực trong nước có thể làm được.
Và rõ ràng vào thời điểm này, chúng ta xây dựng một con đường, tuyến đường Bắc Nam.
Nếu chúng ta biết tập hợp lực lượng, tôi thấy hoàn toàn có thể làm được.
Và tôi hy vọng rằng với cái tinh thần ấy lần này nó sẽ thành công.
Nhưng muốn thành công nó đòi hỏi cái công tác quản lý.
Tốt hơn, chặt chẽ hơn, đồng thời cũng lại thông thoáng hơn đối về mặt là quan tâm đến cái lợi ích của cái nhà doanh nghiệp.
Việc hủy đấu thầu quốc tế cao tốc Bắc Nam tạo ra rất nhiều cơ hội cho các doanh nghiệp trong nước có mong muốn được tham gia vào dự án này.
Có thể nói cao tốc Bắc Nam lựa chọn nhà đầu tư trong nước đã mở ra một cơ hội đối với các nhà đầu tư nội.
Nhưng để thực hiện công trình quan trọng này còn rất nhiều thách thức đặt ra.
Nếu như trước đây, cách xử lý tốt nhất khi các dự án BOT gặp khó khăn về kinh tế là nhà đầu tư sẽ vay vốn ngân hàng.
Tuy nhiên hiện nay, thủ tục để các nhà đầu tư vay vốn ngân hàng đã trở nên khó khăn hơn rất nhiều.
Theo đó, những tiêu chí hàng đầu được quan tâm là các nhà đầu tư phải đáp ứng được các điều kiện cụ thể.
Trong đó về vốn chủ sở hữu quy định là 20%, nhà đầu tư phải có kinh nghiệm 20 năm bảo trì dự án, chất lượng dự án đã thực hiện.
Tại cuộc họp báo do Ngân hàng Nhà nước tổ chức mới đây.
Nguồn tín dụng BOT cho các dự án giao thông trọng điểm cũng là nội dung được đề cập bởi đang gặp nhiều vướng mắc.
với những dự án tín dụng với những dự án có tính chất là quốc kế dân sinh dự án trọng điểm quốc gia
thì các ngân hàng đặc biệt là bốn ngân hàng thương mại nhà nước vẫn với tinh thần trách nhiệm rất cao
Ngân hàng, đặc biệt là bốn ngân hàng thương mại nhà nước vẫn với tinh thần trách nhiệm rất cao, cũng vẫn phải coi như là gồng mình lên để tham gia một cách đáp ứng vốn cho những dự án đó. Cái thế là.
Cái yếu tố vốn là một trong những yếu tố rất quan trọng, trong đó là cái vốn 20% vốn chủ sở hữu là một cái yếu tố dứt khoát là không thể thay thế được.
Khả năng vay vốn của cái hệ thống ngân hàng Việt Nam đối với tín dụng, vay tín dụng cho những cái công trình thương mại.
Thì có thể trong thời gian rất ngắn, nhưng mà vay thương mại để làm các công trình hạ tầng như vậy thì cái thời gian nó kéo dài hàng chục năm.
Thì đây là cái khó khăn và đây sẽ là một cái việc mà không chỉ các nhà đầu tư cộng với các ngân hàng có thể giải quyết được.
Mà cái này cần phải có chính sách của nhà nước.
Không dễ dãi với nhà đầu tư đường cao tốc Bắc Nam, đó là khẳng định của Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Ngọc Đông.
Về việc tiếp tục.

Nhiều ý kiến cho rằng vấn đề thể chế cũng mang yếu tố quyết định tới thành công của dự án.
Đảm bảo thành công chắc chắn nếu như chúng ta có một cái hệ thống pháp luật đủ minh bạch.
Đảm bảo cái quyền lợi hài hòa của nhà đầu tư.
Đó chính là cái hệ thống thể chế pháp luật cũng phải đảm bảo.
An toàn. Và thứ hai, các cái chuẩn mực về đầu tư cũng phải đảm bảo an toàn.
Để các cái dự án đó có thể vận hành một cách có hiệu quả.
Chúng ta soạn thảo và chúng ta xây dựng một cái luật chơi một cách công bằng, một cách ổn định.
Thì tôi hy vọng là chắc chắn sẽ thu hút được các nhà đầu tư trong nước tham gia.
Để giúp quý vị hình dung rõ hơn về những điểm mới trong quy định.
Mà các nhà đầu tư nội sẽ tham gia trong dự án lần này.
cũng như các giải phóng
Trong việc thực hiện phương thức đầu tư một cách khách quan, minh bạch.
Chúng tôi đã có cuộc phỏng vấn ông Nguyễn Danh Huy.
Vụ trưởng Vụ Đối tác Công tư PPP Bộ Giao thông Vận tải.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn.
Trong chương trình Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, dự án cao tốc Bắc Nam có 11 dự án thành phần.
Ngoài 3 dự án đầu tư bằng ngân sách.
Chúng ta có 8 dự án sẽ được đầu tư theo hình thức.
Đối tác công tư PPP mà cụ thể ở đây sẽ là BOT.
Vậy thì lần này dự án của chúng ta sẽ có những cái điểm gì mới?
So với những dự án BOT trước đây thưa ông?
Trước hết phải nói điểm mới thứ nhất là đây là tuyến đường mới hoàn toàn.
Không phải chúng ta tiến hành đầu tư để thu phí trên tuyến đường hiện hữu.
Do vậy là hoàn toàn đảm bảo quyền lợi của người dân.
Sự lựa chọn của người dân.
Điểm mới thứ hai là toàn bộ dự án.
Được đấu thầu cạnh tranh minh bạch.
Trong quá trình lựa chọn nhà đầu tư.
Điểm mới thứ ba là toàn bộ cái hình thức thu phí là thu phí kín.
Tức là người sử dụng đi cây số nào thì chúng ta nhân với đơn giá.
Ra số tiền phải trả chứ không thu phí lượt.
Đảm bảo sự công bằng tuyệt đối đối với người sử dụng.
Và điểm mới thứ tư là toàn bộ cái hồ sơ đấu thầu và hợp đồng.
Chúng tôi được sự đồng ý của chính phủ là thuê những cái tư vấn giao dịch.
Hàng đầu của thế giới.

Deloitte để mà thực hiện.
Thì tôi cho rằng là đấy là những cái yếu tố rất là quan trọng.
Để đảm bảo sự thành công của dự án.
Đây là dự án sẽ do các nhà đầu tư trong nước đảm nhiệm.
Vậy việc đấu thầu rộng rãi sẽ được thực hiện theo hình thức như thế nào?
Để đảm bảo tính công khai và minh bạch?
Để đảm bảo tính công khai minh bạch thì trước hết là chúng ta.
Phải thực hiện theo đúng quy định pháp luật.
Đấu thầu bao gồm có hai giai đoạn là giai đoạn sơ tuyển và giai đoạn đấu thầu. Vấn đề thứ hai nữa.

Đấu thầu, quá trình mở thầu của các bên mời thầu là ban quản lý dự án để đảm bảo tính công khai minh bạch. Và vấn đề cuối cùng nữa, tất cả những cái thông báo đấu thầu đều được thông báo trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Và báo đấu thầu cũng như trang đấu thầu, trang mạng đấu thầu của quốc gia.
Đảm bảo theo đúng quy định pháp luật.
Tôi nghĩ tất cả những yếu tố đấy là những cái yếu tố để đảm bảo cái tính công khai minh bạch.
Điều mà các nhà đầu tư quan tâm đó là những quy định pháp luật về PPP còn nhiều bất cập.
Theo ông, đó là những bất cập gì?
Ông có thể lấy một vài những ví dụ và ông mong đợi gì ở luật PPP sắp tới?
Có thể nói là đến nay thì hình thức đầu tư PPP là một hình thức đầu tư mà chịu sự điều chỉnh rất nhiều luật.
Và chưa có một cái luật riêng cho PPP mà chúng ta mới chỉ ở cấp nghị định.
Thực sự trong quá trình triển khai vừa qua của chúng tôi là chúng tôi thấy rằng nó rất nhiều bất cập.
Mà chỉ có không làm thì không sai thôi, làm thì chắc chắn có sai.
Tôi ví dụ như này là luật đầu tư công thì quy định là đánh giá tác động môi trường.
Trong bước tiền khả thi chỉ là đánh giá tác động môi trường sơ bộ.
Còn luật môi trường thì quy định phải có báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Hay là trong luật doanh nghiệp thì quy định là thành lập doanh nghiệp thì 90 ngày phải đóng đủ vốn chủ sở hữu.
Trong khi các cái dự án đầu tư giao thông thì tiến độ sử dụng cái vốn chủ sở hữu đấy là theo tiến độ.
Cho nên đóng vốn ngay trong 90 ngày nhưng không sử dụng thì dẫn đến sự lãng phí.
Và cái đấy thì vô tình lại vi phạm cái luật tiết kiệm chống lãng phí.
Đấy là những cái ví dụ rất là nhỏ trong quá trình đấy, rất nhiều cái thứ khác nữa.
Hay là như luật doanh nghiệp, cái loại hình doanh nghiệp dự án thì chưa được quy định.
Thì đấy là những cái chồng chéo hay những cái khoảng trống của pháp luật.
Thì chính vì thế thì chính phủ đã chỉ đạo và bộ giao cho Bộ Kế hoạch Đầu tư chủ trì để xây dựng luật PPP trình cho Quốc hội.
Và sẽ trình Quốc hội trong kỳ tới này.
Và tôi hy vọng rằng cái luật PPP sẽ giải quyết được tất cả những cái bất cập hiện nay giữa các quy định pháp luật khác nhau đối với cái hình thức đầu tư này.
Vì hiện nay cơ bản các cái bộ luật chúng ta tiếp cận dựa trên đầu tư công và đầu tư tư nhân hoàn toàn, hay là FDI hoàn toàn.
Chứ không có cái tiếp cận trên cái quan điểm là đầu tư PPP, tức là đối tác công tư, có công và có tư.
Thì ngoài ra, một nhà đầu tư khi đầu tư thì họ phải được bảo hộ cái quyền sở hữu của họ, bảo hộ cái quyền lợi của họ.
Là các đơn vị thanh tra kiểm toán đối xử với họ như thế nào.
Đây là những vấn đề đặt ra mà đặc biệt là các nhà đầu tư nước ngoài cũng rất quan ngại.
Tôi hy vọng rằng là trong lần tới này với cái xây dựng luật như thế chúng ta có thể giải quyết được.
Những cái bất cập của pháp luật hiện nay và tạo ra một cái hành lang pháp lý nó đảm bảo tính ổn định và phù hợp với thông lệ quốc tế.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Vâng, rất nhiều cơ hội và song hành với nó cũng là những thách thức không nhỏ cho các nhà đầu tư cao tốc Bắc Nam.
Nhìn từ lịch sử, chúng ta đã thấy con đường thống nhất đã hoàn thành khi cha ông chúng ta vượt mưa bom bão đạn để dựng xây.
Và chúng ta có quyền hy vọng cao tốc Bắc Nam sẽ nên dáng thành hình.
Trong thời gian không xa bằng nguồn lực trong nước và sự nỗ lực của các nhà đầu tư nội khi biết nắm bắt cơ hội vượt qua thách thức để xây dựng công trình này.
Chương trình Giao thông kết nối của chúng tôi hôm nay xin được tạm dừng tại đây.